Mặc dù tỉnh Phú Yên đã chủ động xây dựng nhiều kịch bản để chỉ đạo điều hành nền kinh tế.
Tuy nhiên, tác động của dịch bệnh COVID-19, năm 2020 có 5 trên 17 chỉ tiêu chủ yếu không đạt kế hoạch.
Trong đó tốc độ tăng trưởng kinh tế chỉ đạt ba.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 có khả năng còn diễn biến phức tạp, để thực hiện đạt các chỉ tiêu.
Theo kế hoạch đề ra trong năm 2021, tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các ngành chức năng chủ động xây dựng các kịch bản.
Phân công gắn trách nhiệm thủ trưởng các sở ban ngành địa phương thực hiện chỉ tiêu nhiệm vụ cụ thể.
Và tiến độ thực hiện theo từng tháng, từng quý để theo dõi đôn đốc thực hiện nhằm phấn đấu năm 2021.
Thu ngân sách đạt 8.635 tỷ đồng, trong đó thu tiền sử dụng đất khối tỉnh 3.581 tỷ đồng.
Và tốc độ tăng trưởng kinh tế là 7,35%, tăng 3,66% so với năm 2020.
Hiện nay hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp đã phục hồi và phát triển mạnh mẽ.
Nên nguồn thu nội địa là cơ bản bảo đảm.